Hôm nay, Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố đối tượng Triệu Thị Mạnh.
Trú tại thôn Vàng Hang, xã Trấn Ninh, huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn.
Về hành vi vận chuyển trái phép gần 3 kg ma túy đá.
Triệu Thị Mạnh đã bị công an thành phố Lạng Sơn bắt quả tang.
Tại khu vực cầu ngầm phường Bến Bắc, phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn.
Vào chiều ngày 8 tháng 7, khi sử dụng xe mô tô vận chuyển gần 3 kg ma túy đá.
Tại cơ quan công an, đối tượng Mạnh khai nhận đã vận chuyển thuê.
Cho một người đàn ông từ xã Tân Thanh về thành phố Lạng Sơn với số tiền là 5 triệu đồng.
Khi đang đi đến điểm giao hàng thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt quả tang.